Tại thành phố Đà Lạt, Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Lâm Đồng lần thứ 6.
Nhiệm kỳ 2019-2024 đã được tổ chức thành công tốt đẹp.
Nhiệm kỳ qua, các hoạt động hỗ trợ thanh niên sáng tạo, khởi nghiệp được các cấp bộ, hội chú trọng.
Đẩy mạnh và đã ghi nhận nhiều mô hình kinh tế, mô hình khởi nghiệp hiệu quả.
Hiện lực lượng thanh niên tỉnh Lâm Đồng hơn 262.000 người, chiếm 20,2% dân số toàn tỉnh.
Nhiệm kỳ qua, Tỉnh đoàn Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh Lâm Đồng đã thành lập vườn ươm khởi nghiệp và sáng tạo.
Tổ chức giao lưu, gặp gỡ các chuyên gia khởi nghiệp thành công, tổ chức hội thi ý tưởng khởi nghiệp.
Các cấp bộ của hội tổ chức 153 lớp tập huấn khởi nghiệp, thu hút hơn 13 lượt thanh niên tham gia.
Trong đó có 413 thanh niên được hỗ trợ khởi nghiệp.
Toàn tỉnh hiện có 29 câu lạc bộ thanh niên khởi nghiệp hoạt động hiệu quả.
Thông qua quỹ hỗ trợ khởi nghiệp do Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng thành lập.
Đã giúp nhiều đề án, mô hình khởi nghiệp của thanh niên triển khai thành công.
Với khẩu hiệu hành động, thanh niên Lâm Đồng yêu nước, sáng tạo, tình nguyện, hội nhập, phát triển.
Đại hội xác định 12 mục tiêu trọng tâm để thực hiện trong nhiệm kỳ mới.
Chị Trần Thị Trúc Quỳnh tái đắc cử Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Lâm Đồng, nhiệm kỳ 2019.